Đến sáng nay ngày 28 tháng 8, nước ta có thêm 10.126 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 198.600 ca.
Tuy nhiên, số bệnh nhân nặng đang được điều trị cũng là hơn 6.100 ca.
Về tiến trình tiêm chủng thì trong ngày 26 tháng 8, hơn 298.000 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy là cả nước đã thực hiện tiêm chủng được hơn 18,8 triệu liều.
Và trưa ngày 27 tháng 8, hơn 1,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca đã về đến thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng tổng số vaccine đã tiếp nhận tại Việt Nam đến nay là khoảng 27 triệu liều.
Cũng trong ngày hôm qua, thì cán bộ y tế nhiều địa phương tiếp tục vào thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương hỗ trợ chống dịch.
Một phòng khám đa khoa đang tiến hành test nhanh COVID-19 cho người dân khi chưa được cấp phép.
Vừa bị đoàn liên ngành công an và Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Tại thời điểm kiểm tra, phòng khám đa khoa chất lượng cao Sài Gòn có địa chỉ tại số 55 57 đường Ngô Quyền.
Phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột đã không xuất trình được giấy phép được xét nghiệm nhanh COVID-19 do Sở Y tế cấp.
Tuy nhiên, trong buổi sáng ngày 27 tháng 8, phòng khám này vẫn tiến hành lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19.
Cho 33 trường hợp với giá là 238 đồng một lần xét nghiệm.
Tỉnh Đồng Nai đang tạm thời giữ an toàn.
Cho các vùng đông người lao động, những doanh nghiệp thực hiện chặt chẽ ba tại chỗ.
Do đó, thời gian vàng giãn cách xã hội hiện tại phải được tận dụng để xét nghiệm diện rộng, bóc tách F khỏi cộng đồng.
Tính đến 18 h ngày 27 tháng 8, tỉnh Đồng Nai có hơn 20,5 nghìn ca mắc Covid-19 và 157 trường hợp tử vong.
Toàn tỉnh đang triển khai kế hoạch xét nghiệm diện rộng để bóc tách F ra khỏi cộng đồng trước ngày 1 tháng 9.
Ngành y tế đang tiếp tục bổ sung trang thiết bị y tế, mở rộng năng lực cách ly điều trị bệnh nhân, tổ chức tiêm vaccine cho người dân.
Bên cạnh đó, tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các doanh nghiệp khi sản xuất phải thực hiện phương án ba tại chỗ hoặc một cung đường hai địa điểm.
Đến nay đã có hơn 1.300 doanh nghiệp đăng ký thực hiện các phương án trên với gần 155.000 lao động.
Tính đến ngày 26 tháng 8, tỉnh đã chi hỗ trợ cho 48,8 ngàn lao động tự do bị mất việc làm với tổng số tiền trên 73 tỷ đồng.
Lực lượng chúng ta có mà để dân đói thì nói gì nữa. Gạo chúng ta đâu có thiếu. Chỉ có phương pháp làm sao để sâu sát với dân, để không để dân đói là trách nhiệm của chúng ta. Đồng Nai từ cấp tỉnh đến cấp xã phường là thể hiện một quyết tâm an sinh, có trách nhiệm.
Từ an sinh tốt thì an ninh trật tự mới tốt, an ninh trật tự mới tốt thì mới khống chế được dịch.
Mới đây, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Lê Văn Thành cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Đồng Nai.
Phó Thủ tướng đánh giá cao công tác lãnh đạo điều hành phòng chống dịch của tỉnh thời gian qua.
Thời gian tới, Phó Thủ tướng đề nghị Đồng Nai tiếp tục xét nghiệm nhanh thần tốc để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Vì đây là điều kiện tiên quyết để chống dịch. Đây là một cuộc chạy đua giữa bộ máy của chúng ta, giữa hệ thống.
Với dịch bệnh. Nếu chúng ta bóc được F0 ra sớm thì chúng ta giành chiến thắng sớm. Một F0 ở lại với cộng đồng, chúng ta chậm bóc trong một ngày, chiến dịch chống dịch sẽ kéo dài thêm hàng tuần đấy. Cho nên là cái đầu tư cho cái xét nghiệm nhanh để bóc F0 ra là yếu tố quyết định.
Đến cái thời gian chống dịch. Đồng Nai đang khẩn trương xây dựng kịch bản cho tình huống xấu hơn để tránh bị động.
Trên cơ sở đó chuẩn bị về trang thiết bị y tế, nhân lực, xây dựng các bệnh viện dã chiến.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành khẳng định trong thời gian tới sẽ xem xét để ưu tiên phân bổ vaccine cho Đồng Nai để tiêm cho công nhân.
Đồng thời tiếp tục hỗ trợ cho tỉnh về đội ngũ y bác sĩ.
Hiện nay theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Vaccine ngừa COVID-19 Pfizer chỉ tiêm cho người trên 18 tuổi.
Bộ Y tế khẳng định là chưa có hướng dẫn mới.
Nên ngành y tế tp hcm chưa triển khai tiêm cho người không thuộc nhóm đối tượng này.
Đối với thông tin tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn quận 10 mà một số báo chí đăng tải.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết đã tiếp nhận thông tin.
Nhưng khi tìm hiểu bài viết, link trên mạng đã không còn.
Vaccine COVID-19 Pfizer theo khuyến cáo của nhà sản xuất cho phép sử dụng ở đối tượng từ
Hai đến 17 tuổi. Thứ nhất là cái vaccine Pfizer.
Vaccine Pfizer thì nhà sản xuất cho phép sử dụng từ 12 tới 18.
Tuổi. Tuy nhiên hiện nay hướng dẫn của Bộ Y tế vẫn là tiêm cho người trên 18 tuổi và chưa có hướng dẫn mới.
Thì ngành y tế của thành phố vẫn thực hiện theo cái hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tức là tiêm cho người trên 18 tuổi cho đến khi có hướng dẫn mới thì sẽ thực hiện theo hướng dẫn mới.
Tình trạng F tăng thời gian gần đây được Sở Y tế thành phố.
Tăng cường xét nghiệm tầm soát F trong cộng đồng thông qua xét nghiệm các trọng tâm trọng điểm ở địa phương.
Dù hiện nay, tỷ lệ phát hiện trong cộng đồng đang chiếm hơn 85% tổng số F được công bố mỗi ngày.
Nhưng số lượng này vẫn nằm trong kịch bản ứng phó của thành phố Hồ Chí Minh.
Mục tiêu của kế hoạch xét nghiệm này nhằm phát hiện F để có biện pháp quản lý điều trị phù hợp.
Hạn chế thấp nhất tỷ lệ tử vong.

F0 cho đến nay nhiều một số quận huyện đã chuyển sang cái dòng 2.
Tức là mỗi vòng chúng ta làm từ 2 tới 3 ngày và sau đó chúng ta cứ tiếp tục làm như vậy để sao đánh giá một cách đầy đủ để từng bước xanh hóa các cái vùng, các cái địa bàn.
Thì như vậy thì riêng cái test nhanh từ ngày cao điểm đến nay, tức là tính từ ngày thứ hai đó cho đến nay thì chúng tôi được ghi nhận là các quận huyện đã triển khai thực hiện được 101 triệu 117.
Tôi lấy số tròn 1.117.000 cái test nhanh và trong số đó thì dương tính là khoảng 42.400, tôi lấy số tròn 42.400 trường hợp F0 dương tính.
Vậy mình tính ra khoảng 3,5% như vậy thì đây là một cái tín hiệu mà tôi cho rằng chúng ta có thể thấy yên tâm.
Tính đến ngày 26 tháng 8, đã có gần 5,8 triệu liều vaccine được tiêm chủng cho người dân, tăng hơn 110.000 mũi so với ngày 25 tháng 8.
Trong đó mũi một là gần 5,5 triệu liều.
Mũi hai là hơn 250 liều.
Số người trên 65 tuổi và có bệnh lý nền đã được tiêm vaccine là gần 600 ngàn.
Sắp tới thành phố cũng như trung ương sẽ tiếp tục vận động tìm các nguồn vaccine để giải quyết tiêm đủ hai mũi cho 75% người trên 18 tuổi.
Ba chốt kiểm soát ra vào thành phố Hà Nội được đẩy mạnh siết chặt kiểm tra các phương tiện thuộc luồng xanh, xe công vụ và xe cứu thương.
Nhằm xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng xe ưu tiên để đưa người vào thành phố không đúng quy định.
Đây là một trong những nỗ lực để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 và giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian qua, tại các chốt kiểm soát cửa ngõ thủ đô đã phát hiện và ngăn chặn nhiều trường hợp vận chuyển người trái phép ra vào thành phố Hà Nội.
Trước tình hình này, các tổ kiểm soát được yêu cầu đẩy mạnh công tác kiểm tra đối với các loại xe ưu tiên như xe cứu thương, công vụ và xe luồng xanh.
Đối với các phương tiện mà xe cứu thương và chở bệnh nhân thì đối với lái xe thì là chúng tôi sẽ kiểm soát.
Cái việc giấy phép lái xe rồi xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR có hiệu lực trong 72 giờ.
Và đối với bệnh nhân thì chúng tôi kiểm soát cái việc đối với bệnh nhân thì sẽ kiểm soát việc hồ sơ bệnh án cũng như giấy xuất viện, chuyển viện.
Chốt kiểm soát tại cầu Trung Hà, giáp danh giữa Hà Nội và Phú Thọ.
Tổ công tác làm việc không ngừng nghỉ bởi lượng phương tiện đi qua đây là.
Qua công tác kiểm tra, nhiều phương tiện thuộc diện xe ưu tiên luồng xanh buộc phải quay đầu vì di chuyển không đúng tuyến đường đăng ký.
Từ Hà Nội sang Phú Thọ là có mấy cầu cơ nhá.
Văn Lang, Đồng Quang, Trung Hà, Thăng Long.
Anh đăng ký cầu Thăng Long nhá.
Làng này, cái này này là cầu Thăng Long chứ không phải đi đường này đâu.
Cả hai cái.
Một cái là quốc lộ 3, một cái là.
6 nhé. Còn bên đây là quốc lộ 3.
2. Anh đúng cái tuyến mà mình đăng ký là cầu Thăng Long nhé.
Để sang Vĩnh Phúc, sang Phú Thọ.
Bây giờ làm này.
Quay đầu anh ơi.
Không đúng ngàn bên kia Phú Thọ đã không nhận đâu.
Mình đăng ký làn nào luồng nào mình phải đúng cái tuyến của mình.
Thế phải đăng ký chứ. Thế là bây giờ nào?
Bây giờ anh đăng ký đi cầu Thăng Long.
Nhá, anh phải quay lại cầu Thăng Long anh đi.
tuyến mình đăng ký là đăng ký tuyến ý
Đây, đăng ký tuyến mình đăng ký đây, quét mã nó ra đây. Nhá, cả hai cái. Đăng ký.
Đứa nào đi tuyến đấy nhá.
Quay đầu luôn.
Đối với việc check mã qr code được lực lượng chức năng kiểm tra một cách nhanh chóng và thuận tiện.
Qua đó dễ dàng phát hiện các xe vi phạm.
Các lực lượng phối hợp rất là chặt chẽ trong quá trình check cái mã code QR.
Cái xe là yếu tố mà đầy đủ luồng xanh đúng tuyến thì chúng tôi tạo thuận lợi cho đi.
Còn những xe nào mà không đảm bảo, không có tuyến có luồng xanh nhưng không đảm đúng lộ trình tuyến.
Thì chúng tôi yêu cầu quay xe.
Trong quá trình kiểm tra thì chúng tôi rất là tạo thuận lợi cho các phương tiện.
Lưu thông qua chốt đảm bảo không ùn tắc giao thông.
Chốt kiểm soát tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ.
Nhiều xe cứu thương đi qua chốt được tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tôi chuyển bệnh nhân về Nam Định. À, bệnh nhân.

Mình có đầy đủ giấy tờ không?
Anh lưu ý cho em nhé.
Bắt đầu từ ngày hôm nay là bên Ủy ban Hà Nội là siết chặt về cái việc là đối với xe cứu thương và các xe công vụ đấy.
Nên là mình trước khi mình đi về các tỉnh hoặc là mình lên từ các tỉnh lên trên này.
Thì mình phải chuẩn bị đầy đủ các loại giấy tờ anh nhé.
Thì đủ điều kiện anh em mới cho anh vào được.
Để thuận tiện cho việc kiểm tra nhanh chóng.
Xe cứu thương, xe công vụ sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông tiến hành kiểm tra.
xe quân đội sẽ do lực lượng kiểm soát quân sự tại chốt phụ trách